Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Lào.
Do đồng chí Thonglun Sinsulit, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu đang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đồng chí Thongloun Sisoulith.
Và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng mà Lào đã đạt được sau 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 10.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai chính phủ trong thời gian qua.
Và sự nỗ lực của các ban bộ ngành địa phương trong việc triển khai thực hiện tốt các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Các hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ, kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng.
Và đề nghị hai thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp.
Chủ động tích cực phối hợp chặt chẽ, triển khai có hiệu quả các nội dung hai bên đã thỏa thuận.
Đi sâu trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Quản lý kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế và các biện pháp triển khai thực hiện nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Tập trung tìm các giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắt để nâng cao hiệu quả hợp tác về kinh tế.
Đầu tư, thương mại, văn hóa, giáo dục đào tạo, khoa học kỹ thuật.
Về tình hình thế giới và khu vực, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng đang diễn biến hết sức phức tạp.
Khó lường, ảnh hưởng đến an ninh và phát triển của khu vực, do đó hai bên cần tăng cường trao đổi thông tin.
Phối hợp chặt chẽ trong việc nghiên cứu dự báo tình hình.
Đồng chí Thonglun Sisulit bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam, cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết, bày tỏ vui mừng về mối quan hệ.
Đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Nhà nước và nhân dân Lào từ trước đến nay.
Thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước một số nét khái quát về tình hình Lào gần đây.
Kết quả hội đàm giữa hai đoàn đại biểu cấp cao chính phủ hai nước, khẳng định chính phủ Lào sẽ tiếp tục.
Phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam, chỉ đạo các bộ ngành địa phương liên quan.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.